Những ngày qua tại Quảng Ngãi, hàng trăm chuyến tàu thuyền của ngư dân Sa Huỳnh đã cập cảng với đầy ruốc biển.
Thời tiết nắng đã giúp cho ngư dân bội thu ruốc ở vùng biển Sa Huỳnh, không chỉ mang lại thu nhập lớn cho ngư dân.
Bội thu nguồn hải sản này còn góp phần tăng sản lượng đánh bắt hải sản cho các địa phương vùng ven biển.
Từ sáng sớm, hàng chục tàu thuyền lớn của ngư dân Sa Huỳnh chở đầy ruốc biển cập cảng xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ.
Các thùng phi nhựa chứa ruốc tươi được các ngư dân chuyển từ khoang tàu lên bờ xuất bán. Đi hồi 5 giờ, coi như đến coi như 2 tiếng đồng hồ vô đây. Ông Tết giờ kiếm được giờ tán rồi, ruốc, còn có cơm này cũng được bọn anh.
Hơn 2 tuần qua, tàu cá ngư dân Sa Huỳnh ra vùng biển cách bờ khoảng 3 hải lý đánh bắt ruốc.
Mỗi ngày các tàu đi từ 2 đến 3 chuyến, thu về từ.
1,5 đến 4 tấn ruốc tươi.
Với mức giá từ 25 đến 35 đồng mỗi ký, ngư dân kiếm được hàng trăm triệu đồng.
Nhiều chủ tàu bội thu nhờ chúng mẻ lưới lớn.
Từ đầu mùa đến nay, ngư dân Sa Huỳnh khai thác khoảng 200 tấn ruốc biển.
các thùng phi nhựa chiếu ruốc tươi được các ngư dân chuyển từ khoang tàu lên bờ xuất bán
Vùng biển Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ hiện có trên 125 tàu cá cùng hơn 800 lao động chuyên hành nghề đánh bắt gần bờ, trong đó có nghề kéo lưới ruốc.
Trong quý I năm 2017, hơn 8.000 tấn hải sản đạt được thì lực lượng ven bờ đóng góp 1/3 sản lượng hải sản bắt ở vùng ven biển Sa Huỳnh.
trong ký một năm hai nghìn mười bảy huyện đức phổ hiện có trên một trăm hai mươi năm tàu cá cùng hơn tám trăm linh lao động chuyên hành nghề đánh bắt ở vùng ven biển sa huỳnh